Thưa quý vị, trong vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép và đưa nhận hối lộ.
Tòa án nhân dân tỉnh Bình Dương đã tuyên án đối với 17 bị cáo.
Bốn bị cáo bị truy tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ là Lê Minh Quốc Cường.
Cựu giám đốc Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Bình Dương bị tuyên phạt 2 năm 6 tháng tù.
Các cựu phó trưởng ban Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương Nguyễn Thành Trung và Nguyễn Thành Nhân.
Cùng nhận mức án 1 năm 6 tháng tù, Đặng Quang Việt 1 năm tù.
Trong vụ án này, bị cáo Nguyễn Kiên Cường, cựu chuyên viên phòng chính sách lao động, Sở Lao động Thương binh và Xã hội Bình Dương.
Là người nhận hối lộ nhiều nhất với hơn 8,3 tỷ đồng, bị tuyên phạt mức án cao nhất là 16 năm tù.
Bị cáo Hoàng Thanh, cựu trưởng phòng quản lý lao động thuộc Ban Quản lý các khu công nghiệp Bình Dương.
Bị tuyên phạt 13 năm tù.
Bị cáo Đinh Thái Tuấn, cựu Phó trưởng phòng quản lý đầu tư doanh nghiệp lao động thuộc Ban Quản lý Khu Kinh tế Bình Phước.
Bị tuyên phạt 7 năm tù cũng về tội nhận hối lộ.
Còn 10 bị cáo bị truy tố về các tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức, đưa hối lộ và tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Bị tuyên phạt từ 1 năm đến 12 năm tù giam.
Trong đó Nguyễn Khánh Vân bị tuyên phạt 1 năm 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo vì đang nuôi con nhỏ.
Kiểm tra cơ sở thẩm mỹ Tươi Spa tại thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng đã phát hiện cơ sở này đang tiến hành tiêm hoạt chất meso.
Hoạt chất làm căng bóng da cho khách hàng mà không đạt đảm bảo yêu cầu.
Quá trình kiểm tra, tổ công tác phát hiện Ngô Thị Hồng Tươi là chủ cơ sở thẩm mỹ đang tiến hành tiêm hoạt chất meso cho một khách hàng.
Mặc dù cơ sở kinh doanh của Tươi không đáp ứng được các yêu cầu.
Nhưng vì lợi ích kinh tế, chủ cơ sở vẫn bất chấp hoạt động trái phép.
Căn cứ hành vi vi phạm, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Sơn La đã tiến hành lập biên bản.
Và chuyển nội dung vụ việc cho thanh tra Sở Y tế tỉnh Sơn La xử lý theo quy định.
Cùng ngày, Chánh thanh tra Sở Y tế tỉnh Sơn La đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Số tiền 60 triệu đồng đối với Ngô Thị Hồng Tươi.
Hiện nay công an tỉnh đang tiếp tục phối hợp với thanh tra Sở Y tế Sơn La.
Ra soát và xử lý các cơ sở thẩm mỹ vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Tiền để đáo hạn ngân hàng diễn ra tại nhiều địa phương.
Khi mà nhiều người dân doanh nghiệp gặp khó khăn.
Không thể tự chuẩn bị nguồn tiền để trả nợ vay đúng hạn.
Lợi dụng hoạt động này thì nhiều đối tượng đã tự nhận là trung gian đáo hạn ngân hàng.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đáng chú ý có nạn nhân bị lừa tới số tiền hàng chục tỷ đồng.
Vậy thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo như thế nào?
Và người dân cần cảnh giác ra sao để không rơi vào hoàn cảnh tiền mất tật mang?
Quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Đưa ra thông tin gian dối làm nghề cho vay đáo hạn ngân hàng.
Huỳnh Thị Phượng Kiều tìm cách làm quen, tiếp cận với những người có tiền nhàn rỗi.
Rồi lấy cớ vay tiền của họ để làm dịch vụ đáo hạn cho những khách đến kỳ hạn trả nợ.
Tuy nhiên, sau khi vay được của nạn nhân thì người phụ nữ này lại sử dụng chính số tiền đó.
Để trả lãi cho bị hại và các khoản nợ khác.
Với phương thức thủ đoạn như trên, Huỳnh Thị Phượng Kiều đã chiếm đoạt của một nạn nhân.
Số tiền hơn 29 tỷ đồng.
Lợi dụng cái lòng tham của những cái người có tiền nhàn rỗi, đánh vào tư tưởng hám lợi.
Các đối tượng đã đưa ra những cái thông tin gian dối vì cần tiền để thực hiện đáo hạn ngân hàng.
Sau đó thì huy động vốn của những người có tiền nhàn rỗi và dùng cái tiền đó vào những cái mục đích cá nhân.
Cũng như mua sắm và cứ lấy tiền của người sau để trả tiền cho người trước.
Và đến một cái mức độ nào đó không có cái khả năng thanh toán nữa.
Thì các đối tượng này đã thông báo vỡ nợ cũng như là bỏ trốn.
Thủ đoạn chung của các đối tượng lấy mác trung gian đáo hạn ngân hàng.
Là khoe khoang có người thân làm ở ngân hàng hay quen biết nhiều người cần vay đáo hạn ngân hàng.
Với lời hứa sau khi đáo hạn ngân hàng xong.
Người trung gian sẽ trả cả gốc lẫn lãi cao cho người đưa tiền cho họ.
Thường những lần đầu phối hợp làm ăn.
Người bỏ tiền cho mượn sẽ được kẻ trung gian trả lại cả tiền gốc lẫn lãi rất nhanh và hậu hĩnh.
Đáng chú ý, không ít vụ lừa đảo có sự tham gia của một số đối tượng.
Trước đây là nhân viên ngân hàng.
Các đối tượng huy động vốn này đã sử dụng các hợp đồng kinh tế khống.
Cũng như là đưa ra những cái thông tin gian dối về cần tiền để đáo hạn ngân hàng.
Nhưng thực chất thì các đối tượng này không có các khoản vay để đáo hạn ngân hàng.
Mà đưa ra các thông tin đó đánh vào lòng tham của người có tiền nhàn rỗi.
Bằng cái việc là cho các đối tượng vay thì có cái mức lãi suất cao hơn rất là nhiều so với lãi suất của ngân hàng.
Nhằm có thể kéo dài hoặc gia hạn thêm.
Thời gian vay tại ngân hàng.
Vì vậy, nhiều người buộc phải tìm kiếm nguồn tiền khác để trả.
Cũng từ đó, dịch vụ trung gian đáo hạn ngân hàng xuất hiện. Cái thời gian đáo hạn đấy rất ngắn nên thường thường những người cho vay thì với lãi suất rất cao. Đấy, như vậy thì cái người cho vay đấy sẽ có thể sẽ bị vi phạm về cái tội cho vay lãi nặng.
Cái trường hợp đối với cả người vay nói rằng tôi vay để đáo hạn ngân hàng, tuy nhiên không có cái sự việc đáo hạn ngân hàng mà cái người vay đấy sử dụng cái tiền vay vào mục đích khác, có hành vi gian dối ngay từ đầu, thì đấy là cấu thành của cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản theo điều 174 Bộ luật Hình sự. Cơ quan chức năng khuyến cáo, để tránh rủi ro, người cho vay cần tuân thủ pháp luật về cho vay.
Tuân thủ quy định về lãi suất, đồng thời tìm hiểu kỹ người vay có thực sự có khoản vay đến hạn hay không.
Nếu có người đặt vấn đề vay tiền để đáo hạn ngân hàng.
Thì người cho vay phải thẩm định kỹ, xác minh bằng nhiều kênh thông tin khác nhau. Bản tin tiếp tục với.

Kịp thời tháo gỡ các vướng mắc bất cập, hoàn thành trong tháng 10 này. Trên cơ sở báo cáo của các địa phương đang tập trung triển khai gói hỗ trợ 120.000 tỷ đồng, hiện đã có 20 tỉnh công bố danh mục 52 dự án đủ điều kiện vay với nhu cầu vay vốn là gần 26.000 tỷ đồng. Trong số 52 dự án có 49 dự án nhà ở xã hội với nhu cầu vay khoảng hơn 24.600 tỷ đồng và 3 dự án cải tạo xây dựng lại chung cư cũ với nhu cầu vay khoảng 1.200 tỷ đồng.
Như vậy, tính đến thời điểm hiện tại đã có một số dự án nhà ở xã hội tại các địa phương được giải ngân.
Với số vốn khoảng 83 tỷ đồng trên tổng số 1.095 tỷ đồng đã ký kết hợp đồng vay vốn.
Nhờ các chính sách hỗ trợ khuyến khích đầu tư phát triển nhà ở xã hội, đến nay cả nước đã hoàn thành 312 dự án.
Nhà ở xã hội khu vực đô thị, quy mô xây dựng khoảng 158.000 căn.
Cả nước đang tiếp tục triển khai 418 dự án với quy mô xây dựng khoảng hơn 432.000 căn.
Theo số liệu mới nhất của Tổng cục Hải quan, đến giữa tháng 10 vừa qua.
Kim ngạch xuất nhập khẩu hàng hóa của cả nước đạt xấp xỉ 523 tỷ đô la Mỹ.
Cụ thể từ ngày 1 đến ngày 10, ngày 15 tháng 10, xuất khẩu cả nước đạt 14.
Trong các nhóm hàng xuất khẩu chủ lực của Việt Nam.
Có 4 nhóm đạt kim ngạch từ 1 tỷ đô la Mỹ trong nửa đầu tháng 10.
Dẫn đầu là điện thoại và linh kiện với 2,55 tỷ.
Qua đó nâng kim ngạch từ đầu năm đến ngày 15 tháng 10 đạt gần 41,5 tỷ đô la Mỹ.
Tiếp theo là máy vi tính, sản phẩm điện tử và linh kiện, máy móc, thiết bị, dụng cụ, phụ tùng, dệt may.
Ở chiều ngược lại, nhập khẩu hàng hóa trong kỳ 1 tháng 10 đạt hơn 12,8 tỷ đô la Mỹ.
Qua đó nâng tổng kim ngạch.
Từ đầu năm đến ngày 15 tháng 10 lên hơn 250 tỷ đô la Mỹ.
Giảm gần 40 tỷ đô la Mỹ so với cùng kỳ năm ngoái.
Kết quả đạt được trong nửa đầu tháng 10 đưa tổng kim ngạch xuất nhập khẩu cả nước.
Từ đầu năm đến ngày 15 tháng 10 đạt xấp xỉ 523 tỷ đô la Mỹ.
Cán cân thương mại đặt thặng dư hơn 25 22,5 tỷ đô la Mỹ.
Thưa quý vị, tỉnh Cao Bằng sở hữu tài nguyên phong phú riêng có với hơn 200 di tích.
trong đó có chín mươi tám sản phẩm
8 di tích được xếp hạng, 2 bảo vật quốc gia, 4 di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Và UNESCO thì công nhận một di sản văn hóa phi vật thể đại diện của nhân loại.
Bên cạnh đó, được thiên nhiên ưu ái, tỉnh Cao Bằng cũng có những thắng cảnh đắm say lòng người.
Với những điều kiện thuận lợi, tiềm năng to lớn.
Cao Bằng là nơi hội tụ những yếu tố đặc trưng, thế mạnh để phát triển du lịch bền vững.
Ghi nhận sau đây của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân. Thác Bản Giốc, một địa điểm du lịch nổi tiếng của Cao Bằng, hôm nay đã đón hàng nghìn lượt du khách đến tham quan, chiêm ngưỡng vẻ đẹp ở đây. Sau khi vượt gần 400 km từ Hà Nội, nhóm đoàn của chị Nhung với hơn 40 du khách đã rất háo hức khi được đặt chân đến mảnh đất này. Du lịch thác Bản Giốc thì nó rất là đẹp, hùng vĩ và cũng là.

nhóm đoàn của chị nhân với hơn bốn mươi du khách đã rất tháo hước khi được đặt chân đến mạnh đất này